Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thành Tài.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh 8 năm tù giam về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các đồng phạm cũng nhận mức án từ 3 năm đến 5 năm tù giam.
Hội đồng xét xử khẳng định hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội.
Gây mất lòng tin trong nhân dân đối với các cơ quan quản lý nhà nước.
Tuy nhiên, trong quá trình xét xử, các bị cáo đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Gia đình có công với cách mạng, có nhiều thành tích trong công tác nên có nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Từ đó, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thành Tài.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh mức án 8 năm tù.
Bị cáo Lê Thị Thanh Thúy, Chủ tịch công ty Hoa Tháng 5, 5 năm tù.
Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường 5 năm tù.
Tổng hợp với bản án trước là từ 11 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Hoài Nam, nguyên trưởng phòng quản lý đất đai, Sở Tài nguyên Môi trường từ 4 năm tù.
Trương Văn Út, nguyên Phó phòng Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên Môi trường 3 năm tù.
Tổng hợp với bản án trước là 8 năm tù, cùng về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Về trách nhiệm dân sự và xử lý vật chứng, hội đồng xét xử tuyên giao Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Thu hồi lại toàn bộ các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và các giấy tờ đã cấp cho công ty La Venue.
Liên quan đến lô đất 8 12 Lê Duẩn.